Bên lề hội nghị năng lượng thường niên CERAWeek lần thứ 40 diễn ra tại Houston của Mỹ.
Ngày 7 tháng 3, các quan chức thuộc tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC đã gặp lãnh đạo.
Các công ty dầu đá phiến của Mỹ trong bối cảnh giá vàng đen đang tăng mạnh do lo ngại nguồn cung hạn chế. Ngày 7 tháng.
Ngày 7 tháng 3, giá dầu thế giới đã tăng lên mức cao nhất trong 14 năm qua, lên 139 đô la Mỹ một thùng.
Do những lo ngại về nguồn cung dầu bị hạn chế do chính phủ Mỹ và nhiều nước châu Âu gia tăng.
Các lệnh cấm nhập khẩu từ Nga, nhà xuất khẩu dầu lớn thứ hai thế giới.
Phát biểu tại sự kiện này, Tổng thư ký OPEC nhấn mạnh đến vai trò của Nga đối với thị trường dầu mỏ thế giới.
Cho rằng Moscow là thành phần không thể thiếu của OPEC và các đối tác OPEC cộng.
Ông nhấn mạnh sản lượng của OPEC không thể bù đắp phần thiếu hụt do lệnh cấm đối với dầu của Nga.
Hiện có một số nhà nhập khẩu xăng dầu đã từ chối tiếp nhận hàng hóa của Nga.
Và nhiều tập đoàn năng lượng lớn như BP, Shell và ExxonMobil đã rút khỏi Nga.
Theo kế hoạch ban đầu, cuộc gặp giữa các quan chức thuộc OPEC và lãnh đạo các công ty dầu đá phiến của Mỹ.
Sẽ tập trung vào các chủ đề nhằm giúp các nước trong liên minh này hiểu về kinh tế và tài chính đa phiến.